Ngày 6 tháng 10, tại thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam, Hội hữu nghị Việt Nam Lào tại Quảng Nam đã tổ chức Đại hội đại biểu Hội hữu nghị Việt Nam Lào tỉnh Quảng Nam khóa 2, nhiệm kỳ
Đây là một trong những hoạt động hướng đến kỷ niệm 20 năm tái lập tỉnh Quảng Nam vào năm 2017, 40 năm ngày ký Hiệp ước Hữu nghị Hợp tác Việt Lào ngày 18 tháng 7 năm 1977, ngày 18 tháng 7 năm 2017.
Và 55 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào, ngày năm tháng 9 năm 1962, ngày năm tháng 9 năm 2000.
Trong nhiệm kỳ qua, Ban chấp hành hội và các chi hội trực thuộc trong tỉnh Quảng Nam đã triển khai nhiều hoạt động đối ngoại nhân dân và đạt được một số kết quả đáng khích lệ như tổ chức nhiều chuyến công tác nhân đạo sang tỉnh Sê Công, Lào.
Tặng quà khám và phẫu thuật bệnh về mắt với hơn 1.000 ca bệnh, phát thuốc miễn phí, tặng học bổng cho hai trường là phổ thông dân tộc nội trú.
Và trường hữu nghị Việt Lào với tổng trị giá hơn 2 tỷ đồng. Các đại biểu góp ý sửa đổi, bổ sung một số nội dung của điều lệ hội cho phù hợp với tình hình yêu cầu mới.
Bầu ra ban chấp hành và ban kiểm tra của hội nhiệm kỳ tới. Dịp này, Liên hiệp các tổ chức hữu nghị Việt Nam đã tặng bằng khen cho các tập thể và cá nhân đã có nhiều đóng góp tích cực trong hoạt động đoàn kết hữu nghị Việt Lào của tỉnh.